Chương trình tiếp tục với tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Tại phiên thảo luận chung cấp cao khóa 78 tại Hội đồng Liên Hợp Quốc.
Kết hợp hoạt động song phương tại Hoa Kỳ vào ngày 21 tháng 9 theo giờ địa phương.
Tại trụ sở Liên Hợp Quốc ở thành phố New York, đồng chí Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có cuộc hội đàm với ngài Jean Pierre Lacroix.
Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách gìn giữ hòa bình.
Tại buổi hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, đất nước Việt Nam trải qua nhiều mất mát đau thương.
Trong chiến tranh nên rất trân trọng và yêu chuộng hòa bình, đồng thời mong muốn đóng góp xây dựng.
Và kiến tạo hòa bình thế giới, khẳng định Bộ Công an Việt Nam luôn chú trọng phối hợp chặt chẽ.
Với các cơ quan của Liên Hợp Quốc về gìn giữ hòa bình, phòng chống tội phạm, chống khủng bố.
Bình đẳng giới. Việc cử sĩ quan tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Đang là ưu tiên cao của Chính phủ Việt Nam và Bộ Công an Việt Nam.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo của Bộ Công an về Công an Nhân dân Việt Nam tham gia lực lượng.
Gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc được thành lập vào năm 2021 và Bộ Công an Việt Nam chính thức.
Cử cán bộ tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình từ năm 2022 đã thể hiện bước phát triển mới.
Về trình độ quốc tế của Công an Việt Nam, khẳng định sĩ quan Công an Việt Nam hoàn toàn có đủ.
Khả năng hội nhập và tham gia thành công vào việc thực hiện các nhiệm vụ gìn giữ hòa bình.
Quốc tế. Trân trọng cảm ơn sự ủng hộ, hỗ trợ tích cực, hiệu quả của cá nhân ngài Phó Tổng.
Thư ký và các cơ quan chuyên môn của Liên Hợp Quốc, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị ngài Phó Tổng.
Thư ký tiếp tục quan tâm, tạo điều kiện thúc đẩy hợp tác giữa các cơ quan của Liên Hợp Quốc và.
Bộ Công an Việt Nam hỗ trợ trang thiết bị, nâng cao năng lực phòng chống tội phạm xuyên quốc.
Gia cho lực lượng công an Việt Nam, tăng cường trao đổi thông tin, thúc đẩy trao đổi đoàn các.
Cấp giữa Bộ Công an Việt Nam và Liên Hợp Quốc, trong đó chú trọng vào công tác đào tạo nguồn lực.
Bền vững, chia sẻ kinh nghiệm và hỗ trợ huấn luyện, kiểm tra, đánh giá năng lực của sĩ quan cảnh sát.
Tham gia gìn giữ hòa bình. Đánh giá cao những đóng góp của Bộ Công an Việt Nam với hoạt động gìn giữ hòa.
Bình của Liên Hợp Quốc, ngài Jean Pierre Lacroix nhận thấy việc Bộ Công an Việt Nam cử các sĩ quan.
Có chất lượng tham gia vào lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, đã thể hiện năng lực, trình độ tốt.
Của sĩ quan Công an Nhân dân Việt Nam, cho thấy nghĩa vụ và trách nhiệm với hòa bình, an ninh.
Quốc tế của chính phủ Việt Nam, giúp tăng cường tin cậy chính trị của Việt Nam với Liên Hợp Quốc.
Và các đối tác. Ngài Phó Tổng Thư ký bày tỏ sẽ tiếp tục quan tâm, tích cực ủng hộ việc tham gia.
Vào việc gìn giữ hòa bình quốc tế của Việt Nam, mong muốn Bộ Công an Việt Nam tăng cường phối hợp.
Thông tin tiếp tục cử sĩ quan có trình độ chất lượng nhất là các sĩ quan nữ tham gia vào các cơ.
Quan gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Khoa cho biết sẽ cử đoàn công tác sang Việt Nam và trân trọng gửi lời mời lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam.
Tham dự một số hội nghị quan trọng về gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc trong thời gian tới.